Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp Liên đoàn Doanh nghiệp nhỏ và vừa Hàn Quốc tại Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn thời gian tới tiếp tục đẩy mạnh mối quan hệ đối tác chiến lược trên cơ sở các doanh nghiệp Hàn Quốc tiếp tục đầu tư vào các lĩnh vực trọng yếu của nền kinh tế Việt Nam.
Hàn Quốc là đối tác FDI lớn nhất tại Việt Nam với hơn 65 tỷ đô la Mỹ tổng vốn đầu tư đăng ký, chủ yếu trong các lĩnh vực công nghiệp điện tử, ô tô, may mặc.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Việt Nam đã và đang ban hành các chính sách hỗ trợ đầu tư, thu hút đầu tư FDI vào Việt Nam tầm nhìn 10 năm tới, với chủ trương tiếp tục đẩy mạnh xúc tiến, thu hút đầu tư, nhất là đối với các dự án công nghệ hiện đại thân thiện với môi trường.
Ông Kim Ki-moon, Chủ tịch Liên đoàn Doanh nghiệp nhỏ và vừa Hàn Quốc cho biết, chính phủ đang đẩy mạnh xúc tiến quan hệ thương mại với các nước Đông Nam Á, trong đó rất coi trọng mối quan hệ với Việt Nam, với mong muốn xây dựng một số khu công nghiệp theo công nghệ Hàn Quốc tại đây.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Việt Nam ủng hộ xây dựng khu công nghiệp theo công nghệ Hàn Quốc tại Việt Nam. Việc mở rộng thương mại thông qua hợp tác doanh nghiệp nhỏ và vừa sẽ góp phần hữu hiệu đẩy mức vốn đầu tư của Hàn Quốc tại Việt Nam lên 100 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới.